Đòi nợ thuê, ba đối tượng Huỳnh Tấn Quốc, Nguyễn Đức Tài, Phan Trí Thức cùng chú huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng 17 h ngày mười tháng 6 năm 2021, ba đối tượng trên đến nhà một người dân.
Chú xã Tân Bình, huyện Bình Tân để đòi nợ thuê.
Khi đến nơi, cả nhóm xông vào nhà đập phá, làm hư hỏng nhiều tài sản có giá trị rồi ra về.
Đến khoảng giờ ngày 11 tháng 6.
Trong lúc cả nhà nạn nhân đang ngủ thì có hai đối tượng chưa xác định được danh tính.
Đã dùng chai bia ném vào cửa chính và cửa sổ nhà nạn nhân.
Qua điều tra, Thức khai nhận được một người quen đưa cho giấy nợ 100 triệu đồng nhờ đòi hộ.
Nên Thức đã rủ Tài và Quốc cùng thực hiện.
Thông tin về cơn bão số 3, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Vào hồi 6 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 112,4 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất cấp 10, cấp 11, giật cấp 13, cấp 14.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ khoảng 25 km một giờ.
Đến 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 110,0 độ Kinh Đông.
Trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Sau là một vùng áp thấp trên khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của bão, từ chiều ngày hôm nay cho đến đêm mai.
Ở khu vực Bắc Bộ có mưa to đến rất to và rông kèm gió giật mạnh.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cướp tài sản.
Đối tượng Tạ Quang Dũng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 6.
Xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m63 và có sẹo dài 1 cm giữa lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Huy Tuấn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Vĩnh Lại, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hứa Minh Tăng, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại xã Địch Quả, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m67, lông mày xiên trong.
Và có sẹo cong 1 cm đầu lông mày phải.
Đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069.
Và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.